Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngay sau khi hủy phiên đấu thầu vàng miếng SJC vào ngày 22 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước vừa thông báo tổ chức phiên đấu thầu vàng miếng vào sáng ngày 23 tháng 4. Theo đó,
Tham chiếu được Ngân hàng Nhà nước điều chỉnh giảm 1,1 triệu đồng trên một lượng so với giá dự kiến trước đó, tức còn 80,7 triệu đồng trên một lượng. Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước, 16.800 lượng vàng SJC được đấu thầu trong đợt này là vàng do Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất.
Theo quy chế, vàng miếng sẽ được đấu thầu theo giá tỷ lệ đặt cọc 10%, giá tham chiếu để tính cọc là 80,7 triệu đồng, giảm 1,1 triệu đồng một lượng so với thông báo trước đó.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu 14 lô, tương đương 1.400 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối đa một thành viên được phép đặt thầu 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Bước giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng.
Bước khối lượng dự thầu một lô 100 lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Tổ chức tín dụng doanh nghiệp đấu thầu vàng phải đáp ứng điều kiện do Thông tư 06/2013 của Ngân hàng Nhà nước quy định về hoạt động mua bán vàng miếng trên thị trường trong nước.
Ngân hàng Nhà nước cũng lưu ý, nếu đơn vị này không mua được vàng từ thị trường quốc tế do đối tác không đủ cung vàng theo nhu cầu của Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Nhà nước hủy kết quả thầu.
Trước đó, Ngân hàng Nhà nước ấn định đấu thầu vàng vào sáng 22 tháng 4, tuy nhiên do không có đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền cọc đúng quy định nên đã hủy thông báo đấu thầu.
Để tiếp tục thực hiện giải pháp đấu thầu bán vàng miếng tăng cung ra thị trường, Ngân hàng Nhà nước sẽ triển khai đấu thầu vàng miếng vào 10 giờ ngày 23 tháng.
Các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện muốn tham gia đăng ký dự thầu và đặt cọc ngay trong ngày 22 tháng.
Ngân hàng Nhà nước cho biết đã hoàn tất khâu chuẩn bị cho việc đấu thầu vàng miếng nhằm tăng nguồn cung vàng ra thị trường, can thiệp kịp thời xử lý tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế chênh lệch ở mức cao, bảo đảm thị trường vàng hoạt động an toàn ổn định theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Hiện có 26 đơn vị, bao gồm cả ngân hàng thương mại và doanh nghiệp kinh doanh vàng thiết lập quan hệ giao dịch vàng miếng với Ngân hàng Nhà nước. Đến thời điểm này, khoảng 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia đấu thầu.
Phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên được tổ chức vào ngày 28 tháng 3 năm 2013. Năm 2013, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 76 phiên đấu thầu vàng miếng với tổng khối lượng trúng thầu 1.819.900 lượng trên tổng số 1.932.000 lượng chào thầu.
Thưa quý vị, sau thông tin Ngân hàng Nhà nước hủy bỏ phiên đấu giá vàng diễn ra vào sáng ngày 22 tháng 4, giá vàng SJC trong nước được các công ty vàng niêm yết đã có những thay đổi thất thường so với tin chốt trước đó.

thưa quý vị sau thông tin ngân hàng nhà nước hủy bỏ phiên đấu giá vàng diễn ra vào sáng ngày hai mươi hai tháng bốn giá vàng diễn ra vào sáng ngày hai mươi hai tháng bốn giá vàng diễn ra vào sáng ngày hai mươi hai tháng bốn
Tuần vừa rồi, 15 tháng 4 đến 20 tháng 4, các doanh nghiệp lớn niêm yết giá vàng miếng SJC tại 82 và 84 triệu đồng một lượng mua bán. Mức giá cao nhất vàng miếng ghi nhận tuần qua là 83,3 và 85,5 triệu đồng một lượng mua bán, song giảm đột ngột.
Giá vàng nhẫn kết tuần tại vùng giá là 74,8 và 76,7 triệu đồng một lượng mua và bán, ổn định trong những phiên cuối tuần.
Tại thị trường quốc tế, giá vàng thế giới tăng dựng đứng, leo lên mốc 2.410 đô la một ounce phiên cuối tuần, song đóng cửa.
Tuần lại sụt giá và dừng tại mốc 2.392 đô la một ounce. Trước đó, kim loại này khởi động tuần quanh mức 2.367 đô la một ounce, sau đó chủ yếu dao động trong khoảng 2.360 đến 2.390 đô la một ounce.
Tính trong một tháng trở lại đây, vàng thế giới đã tăng gần 300 đô la, tương đương mức tăng dòng 14%.
Còn tính từ đầu năm đến nay, kim loại quý đã tăng gần 400 đô la một ounce, tương ứng mức tăng 19.
Đây cũng là mức tăng mạnh nhất ghi nhận được trong lịch sử của vàng thế giới.
Giá vàng thế giới quy đổi ra tiền Việt chưa bao gồm thuế phí đang thấp hơn vàng miếng SJC trong nước hơn 10 triệu đồng một lượng và thấp hơn vàng nhẫn hơn 4 triệu đồng một lượng.
Dự báo giá vàng tuần này, 14 chuyên gia phố Wall đã tham gia cuộc khảo sát của Kitco News, 10 chuyên gia,
Dự báo giá vàng sẽ tăng cao. Ba chuyên gia 21% cho rằng vàng sẽ giữ ổn định và chỉ một nhà phân tích 7% dự đoán giá sẽ giảm.
Phiếu bầu đã được bỏ trong cuộc thăm dò.
Trực tuyến với các nhà đầu tư cá nhân, 95 người 64% kỳ vọng giá vàng sẽ tăng, 29 người 19% dự đoán giá sẽ thấp hơn và 25 người 17% nhận định kim loại quý có xu hướng đi ngang.
David Meger, giám đốc giao dịch kim loại tại High Risk Futures cho rằng tình hình lúc leo thang lúc hạ nhiệt tại Trung Đông đã chi phối thị trường vàng.
Nếu tình hình được kiểm soát, giá vàng sẽ giảm hoặc chững lại khi sức mua để tìm kiếm nơi trú ẩn an toàn cạn kiệt.
Chuyên gia về kim loại quý của Garnettsville Coins, một đại lý bán vàng trực tuyến, nhận định nếu căng thẳng tiếp tục leo thang ở Trung Đông, giá vàng có thể tăng lên mức 2.500 đến 6.000 đô la một ounce.
Còn nếu có lệnh đình chiến, giá vàng có thể giảm xuống mức 2.200 đô la một ounce.
Tại thị trường trong nước, theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước, phiên đấu thầu vàng miếng sẽ bắt đầu vào 10 giờ ngày 22 tháng 4.
Việc này nhằm tăng cung cho thị trường trong bối cảnh giá tăng vọt, 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia dự phiên thầu.
Khối lượng dự kiến đấu thầu tuần tới là 16.800 lượng, mỗi lô giao dịch là 100 lượng và tỷ lệ đặt cọc là 10%, giá tham chiếu đặt cọc là 81,8 triệu đồng một lượng và bước giá là 10.
Đồng. Trước đó, Ngân hàng Nhà nước đã bất ngờ hủy phiên đấu giá vàng dự kiến diễn ra vào sáng ngày 22 tháng 4 và chuyển phiên đấu giá sang sáng ngày 23 tháng 4.
Tại đây không ít người tò mò về nguyên nhân phiên đấu giá bất ngờ bị hủy.
Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước, thực hiện chủ trương đấu thầu bán vàng miếng tăng cung ra thị trường.
Chiều 19 tháng 4, đơn vị đã thông báo rộng rãi việc đấu thầu bán vàng miếng và thông báo trực tiếp đến 15 tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện để tham gia đấu thầu vàng.
Dự kiến thời gian tổ chức đấu thầu vào 10 giờ sáng ngày thứ Hai, ngày 22 tháng 4.
Tuy nhiên, do không có đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền cọc đúng quy định, Ngân hàng Nhà nước.
Hủy thông báo đấu thầu này để tiếp tục thực hiện giải pháp đấu thầu bán vàng miếng tăng cung ra thị trường.
Nhà điều hành sẽ triển khai đấu thầu vàng miếng vào 10 giờ sáng ngày thứ Ba, ngày 23 tháng 4.
Đơn vị này đã thông báo đến các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện để đăng ký dự thầu và đặt cọc.
Khối lượng dự kiến đấu thầu là 16.800 lượng, mỗi lô giao dịch là 100 lượng và tỷ lệ đặt cọc là 10%.
Giá tham chiếu đặt cọc là 81,8 triệu đồng một lượng và bước giá là 10.000 đồng.
Theo nhà điều hành tiền tệ, mỗi doanh nghiệp được phép đặt thầu là 1.400 đến 2.000 lượng, tương đương 14 đến 20 lô và chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu.
Bằng hoặc cao hơn giá sàn. Theo thông báo trước đó có 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia dự phiên thầu.
Những thông tin mới nhất về phiên đấu giá sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.